bằng cách ví dụ như là che giấu bằng việc sử dụng các nickname che giấu những địa chỉ ip

nhóm đối tượng này gồm bảy người thường xuyên sử dụng mạng xã hội facebook zalo whatsapp để kết bạn

bằng thủ đoạn giả danh quân nhân mỹ gửi tạm quà có giá trị lớn về việt nam
Việc sử dụng các nickname che giấu những cái địa chỉ IP. Đây là nhóm tội phạm quốc tịch Nigeria. Nhóm đối tượng này gồm 7 người, thường xuyên sử dụng mạng xã hội Facebook, Zalo, WhatsApp để kết bạn, trò chuyện, làm quen với nhiều nạn nhân tại Việt Nam. Bằng thủ đoạn giả danh quân nhân Mỹ, gửi tặng quà có giá trị lớn về Việt Nam. Đối tượng cầm đầu là Dalasides, người Nigeria hiện đang ở tại Campuchia.
Đã tạo lòng tin với nhiều người và yêu cầu bị hại nộp tiền vào các tài khoản ngân hàng do đối tượng cung cấp.
Sau đó, chỉ đạo các đối tượng cấp dưới của mình ở Việt Nam rút tiền rồi chuyển cho Dalasi.
Bằng thủ đoạn hoạt động rất tinh vi, xảo quyệt, đánh vào sự nhẹ dạ cả tin của một số bộ phận người dân.
Chỉ trong một thời gian ngắn, nhóm đối tượng bị bắt giữ đã lừa đảo.
Chiếm đoạt hơn 120 tỷ đồng của nhiều nạn nhân trên cả nước.
Lực lượng công an đã phát hiện, thu giữ được tại nhà của các đối tượng nhiều tăng vật liên quan đến hoạt động phạm tội.
Gồm 71 tài khoản ngân hàng, hơn 53 chứng minh thư nhân dân giả cùng nhiều điện thoại di động và xe máy.
Tài khoản Facebook phục vụ cho việc lừa đảo, chiếm đoạt tài sản.
Cái đấy là theo cái kịch bản của các cái đối tượng gốc Phi câu kết với một số người Việt.
Chúng ta để thực hiện hành vi lừa đảo đấy thôi.
Trên thực tiễn ra thì cũng không có cơ quan hải quan hay là không nào mà yêu cầu phải chuyển khoản tiền đó.
Mà nếu có thì cái người cá nhân, cái người nào được nhận các cái đồ chuyển phát nhanh đó.
Phải thông qua dịch vụ khai báo hải quan hoặc là phải đến trực tiếp cái chỗ hải quan chuyển phát nhanh đó để mà làm các cái thủ tục.
Để tránh những sự việc đáng.
Tiếc như trên xảy ra, cơ quan công an khuyến cáo.
Người dân phải hết sức lưu ý, cảnh giác với các yêu cầu chuyển tiền qua tài khoản để được nhận hàng, quà, tiền.
Kịp thời trình báo với cơ quan công an để ngăn chặn và xử lý nghiêm minh các đối tượng phạm tội.
Khi kết bạn trên mạng xã hội, người dùng mạng không nên cung cấp đầy đủ các thông tin cá nhân của mình.
Như số chứng minh thư nhân dân, tài khoản ngân hàng hoặc các địa chỉ người thân trong gia đình.